Ngày 28 tháng 2, bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Ngọc Ánh, phó khoa ICU Bệnh viện Thống nhất cho biết.
Nữ sinh viên được đưa đến bệnh viện cấp cứu vào đêm 27 tháng 2 trong tình trạng nguy kịch, suy hô hấp.
Các bác sĩ nhanh chóng đặt nội khí quản và cho bệnh nhân thở máy.
Hiện tình trạng bệnh nhân đã ổn định và được rút ống nội khí quản.
Qua khai thác bệnh sử, bệnh nhân này đi dự tiệc sinh nhật của một người bạn.
và được bạn bè rủ uống nước vui để vui hơn.
Tuy nhiên, sau khi uống khoảng 1 đến 2 tiếng, bệnh nhân rơi vào tình trạng hôn mê.
và được bạn bè đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Ngọc Ánh cho biết, mỗi năm, bệnh viện tiếp nhận 5 đến 7 ca sử dụng chất kích thích.
Như ma túy, thuốc lắc, nhưng sử dụng nước vui là lần đầu tiên bệnh viện tiếp nhận.
Qua tìm hiểu, nước vui có thành phần tương tự như thuốc lắc nhưng ở dạng pha chế khác.
Trong đó có chất kích thích như methamphetamine, amphetamine, ketamine.
Bác sĩ Ánh cho biết thêm, trong đêm 27 tháng 2, bệnh viện cũng tiếp nhận một người đàn ông 50 tuổi.
Ngụ quận Tân Bình, bị ngộ độc chất amphetamine trong thuốc lắc.
Bệnh nhân được điều trị tích cực, bù nước, thở oxy. Sáng nay, bệnh nhân đã được xuất viện.
Theo lời kể bệnh nhân, sau cuộc nhậu, vài người bạn rủ đi bia ôm và bị ép uống thuốc kích thích.
Sau khi trở về, bệnh nhân trở nên lừ đừ, được người thân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nước vui hay các chất kích thích khác gây ra tình trạng hưng phấn và làm cho bệnh nhân có tâm trạng sảng khoái, kích thích, nói nhiều.
Tuy nhiên, các chất này đều ảnh hưởng đến thần kinh, thậm chí có thể dẫn đến co giật, kích động.
Mức độ nặng hơn là suy đa cơ quan, đột quỵ não, nhồi máu cơ tim.
Bác sĩ Hoàng Ngọc Ánh thông tin thêm.
Theo đó, bác sĩ Anh khuyến cáo tuyệt đối không sử dụng các loại chất kích thích trên.
Khi có những biểu hiện ngộ độc, cần phải đến bệnh viện sớm.
Trong thực tế, có những trường hợp ngộ độc chất ma túy đến trễ trong tình trạng ngừng hô hấp tuần hoàn.
Nếu có khôi phục được thì cũng để lại những tổn thương não và sau đó dẫn đến tử vong.